các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng 10 giờ sáng ngày 20 tháng 7, mưa lớn đã làm sạt lở ta luy sau nhà của gia đình bà Cứ Thị Nhứ ở bản Mí Háng, xã Mồ Dề, huyện Mù Cang Chải, làm bà Nhứ bị thương.
Về nhà ở, có 5 nhà ở huyện Mù Cang Chải bị thiệt hại. Lũ cũng làm một cầu tạm nối từ quốc lộ 32 đi xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải bị cuốn trôi.
Tại huyện Trạm Tấu, lũ lớn đã làm ngập và đẩy đổ xe ô tô hoa mai và một máy xúc bị ngập nước do doanh nghiệp đang thi công nạo vét lòng hồ.
Thủy điện Trạm Tấu sau khi thi công xong không đưa máy móc về mà vẫn để lại khu vực thi công, ước tính thiệt hại khoảng 600 triệu đồng.
Còn tại Hải Dương, khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà đã xảy ra một vụ cháy lớn tại công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Makalot Việt Nam.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương đã huy động 8 xe cứu hỏa cùng lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ khẩn trương cơ động tới hiện trường dập lửa.
Cơ quan chức năng cũng đã huy động cán bộ chiến sĩ công an và dân quân tự vệ ở một số xã lân cận tăng cường nhân lực hỗ trợ công tác chữa cháy.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được cơ bản khống chế.
Tuy nhiên, do thời tiết nắng nóng và vụ hỏa hoạn lại xảy ra tại công ty may có nhiều nguyên liệu dễ bắt lửa.
Nên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục phun nước đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Hiện vẫn chưa ước tính được thiệt hại, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ cháy.
Vâng thưa quý vị, tai nạn giao thông thì vẫn xảy ra hàng ngày hàng giờ, cướp đi sức khỏe, tính mạng của nhiều người.
Tai nạn giao thông thì không chỉ gây ra hậu quả cho nạn nhân mà kéo theo đó nhiều hệ lụy khác.
Nhiều gia đình phải lâm vào cảnh khó khăn, nợ nần bế tắc.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, nhằm kéo giảm tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế.
Đã tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Nhất là những quái xế gây bão đêm trên địa bàn, góp phần giữ bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Những chiếc xe này đã bị thay đổi kết cấu, hình dáng, làm lại pô xe, độ máy để đạt tốc độ cao.
Phục vụ vào việc lạng lách đánh võng trên đường.
Tuy nhiên, tất cả những phương tiện này đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế tạm giữ.
Mỗi đêm tuần tra trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Huế.
Như Hùng Vương, Đặng Văn Ngữ, Trường Trinh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã bắt giữ từ 20 đến 30 quái xế.
Điều khiển các phương tiện xe máy đã qua độ chế, lắp đặt ống pô cỡ khủng.
Trong chiến dịch mạnh tay trấn áp nạn quái xế tụ tập gây bão đêm.
Ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe người đi đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bắt giữ hàng chục xế độ, trong đó có nhiều quái xế đang tuổi teen.
Đối với trường hợp thanh thiếu niên sử dụng rượu bia.
Vẫn điều khiển phương tiện chạy lạng lách đánh võng, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã bố trí hai tổ công tác.
Với hơn 20 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại hai điểm đầu và cuối đường Tố Hữu.
Để kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ, lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lập tức khống chế nhanh gọn, tạm giữ phương tiện để điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Chỉ riêng 15 ngày ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản trên 80 trường hợp.
Ra quyết định xử lý hành chính trên 135 triệu đồng, tạm giữ trên 60 phương tiện về các lỗi.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát, chúng tôi phát hiện rất nhiều trường hợp là thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật giao thông như uống rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện giao thông, rồi sử dụng phương tiện cưa ống bô.
Làm gây tiếng ồn rất lớn, làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Cùng với việc xử lý vi phạm các quái xế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Huế.
Còn đẩy mạnh xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, không đội mũ bảo hiểm.
Qua kết quả kiểm tra xử lý cho thấy, các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Chủ yếu là nam giới trong độ tuổi 20 đến.
Để tăng tính răn đe, nâng cao hiệu quả xử lý trong quá trình tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Các cán bộ chiến sĩ đều kiên quyết xử phạt theo quy định của pháp luật.